Muốn xây dựng nền hành chính nhà nước kiến tạo, liêm chính, minh bạch, trách nhiệm, hiệu lực hiệu quả.
Phục vụ theo yêu cầu của người dân và doanh nghiệp thì trụ cột quan trọng nhất chính là xây dựng đội ngũ cán bộ.
Công chức, viên chức có chất lượng cao, có đạo đức trong sáng, đáp ứng yêu cầu hội nhập.
Đây là yêu cầu của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc trong bài phát biểu hôm nay.
Tại buổi lễ kỷ niệm 60 năm thành lập Học viện Hành chính Quốc gia.
Đánh giá cao những thành tích trong 60 năm qua của học viện.
Thủ tướng nêu rõ 60 năm qua, Học viện Hành chính Quốc gia.
Trung tâm Quốc gia về đào tạo bồi dưỡng, nghiên cứu khoa học về hành chính, quản lý nhà nước.
Không ngừng phát triển cả về quy mô, số lượng và chất lượng.
Học viện đã đào tạo bồi dưỡng hàng trăm nghìn lượt cán bộ lãnh đạo quản lý chung.
Cao cấp, cán bộ công chức cho hệ thống hành chính nhà nước, hệ thống chính trị.
Nhiều học viên đã trở thành nhà lãnh đạo, nhà quản lý uy tín.
Giữ trọng trách trong các cơ quan trung ương và nhiều địa phương.
Trước yêu cầu thực hiện nhiệm vụ trong tình hình mới, đòi hỏi đào tạo bồi dưỡng cán bộ công chức.
Nguồn nhân lực cho khu vực công cần phải đổi mới, đổi mới quyết liệt và đổi mới sâu sắc hơn nữa. Quản trị quốc gia phải tạo được động lực khơi nguồn cho những ước.
Mơ khởi nghiệp, đổi mới sáng tạo, xây dựng nên những thế hệ doanh nhân, nhà văn hóa, nhà khoa học, nhà quản lý xuất sắc, góp phần đưa đất nước ta phát triển nhanh, bền vững. Muốn xây dựng nền hành chính nhà nước kiến tạo, liêm chính, minh bạch, trách nhiệm, hiệu lực hiệu quả.
Phục vụ theo yêu cầu của người dân và doanh nghiệp.
Thì trụ cột quan trọng nhất chính là xây dựng đội ngũ cán bộ công chức.
Viên chức có chất lượng cao, có đạo đức trong sáng, đáp ứng yêu cầu hội nhập.
Đội ngũ cán bộ công chức viên chức trong giai đoạn mới phải có tinh thần khởi nghiệp.
Tạo sự lan tỏa, ủng hộ cái mới, sự sáng tạo và tạo lập những điều kiện cần thiết.
Cho tinh thần khởi nghiệp rất trẻ tuổi.
Thủ tướng nêu rõ hiện hệ thống hành chính nhà nước các cấp.
Tuy có nhiều đổi mới, phục vụ nhân dân, song không ít cán bộ công chức.
Vẫn còn tư duy hành chính xin cho, nhũng nhiễu, thủ tục hành chính chậm được cải tiến.
Người dân doanh nghiệp còn kêu ca.
Vì vậy, thông qua công tác đào tạo, học viện cần phải truyền tải.
Khơi thông và truyền bá tư duy hành chính liêm chính, hành chính phục vụ.
Hành chính kiến tạo trong toàn thể đội ngũ cán bộ, công chức viên chức của nước ta.
Cái hệ thống đào tạo chúng ta nó còn nhiều vấn đề trong xử lý công việc của dân.
Chưa thành nề nếp tốt. Chúng ta phải khắc phục cái khâu này.
Kể cả đức, cả tài, cả tinh thần phục vụ nhân dân.
Những vấn đề như vậy rất lớn.
Chúng ta không phải chỉ dạy đơn thuần về chuyên môn.
Mà ý đây chúng tôi muốn nói.
Cần có một cái.
Có một cái tư duy truyền đạt cái tinh thần phục vụ nhân dân.
Trong quá trình giảng dạy của chúng ta.
Anh có tài, anh có thể nói hay, anh có thể viết tốt.
Nhưng đức hạnh kém gắn với tham nhũng tiêu cực lợi ích nhóm.
Nhũng nhiễu nhân dân thì cái tài đó.
Biết tốt đó cũng không giải quyết gì.
Thủ tướng cũng yêu cầu đào tạo sau đại học.
Cần góp phần xây dựng đội ngũ chuyên gia.
Các nhà quản lý có tư duy đổi mới, tiên phong.
Có tri thức quản lý khoa học.
Có khả năng ứng dụng các công cụ quản trị hiện đại.
Vào hoạt động công vụ.
Có khả năng làm việc trong môi trường quốc tế.
Đào tạo sau đại học cũng phải nâng cao chất lượng hơn nữa.
Để góp phần phát triển nhân lực cho khu vực công.
Không được học để lấy cái bằng, lấy cái danh.
Mà cần thực chất hơn.
Đóng góp cho cơ quan đơn vị công tác nhiều hơn.
Tại buổi lễ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Đã trao tặng huân chương lao động hạng nhì.
Cho Học viện Hành chính Quốc gia.